Sau cơn bão số 9, hàng trăm ngôi nhà của người dân ở các huyện miền núi Nam Trà My, Bắc Trà My và Tây Giang bị tốc mái hư hỏng.
Để hỗ trợ chính quyền địa phương khắc phục hậu quả thiên tai, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Quảng Nam đã huy động nguồn kinh phí.
Và đưa lực lượng về giúp đồng bào dựng lại nhà ở nhằm sớm ổn định cuộc sống sau bão lũ.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Căn nhà của gia đình anh Trần Ngọc Ấn bị tốc mái hoàn toàn do cơn bão số 9.
Sau khi biết được hoàn cảnh, đoàn thanh niên công an tỉnh Quảng Nam đã vượt hơn 100 km đường núi vận chuyển tôn đến tặng.
Đồng thời vận động lực lượng đoàn thanh niên công an huyện Bắc Trà My và công an xã Trà Ca cùng ra quân tháo dỡ phần mái tôn cũ và lợp lại mái nhà mới cho gia đình anh. Cảm ơn mấy anh công an đã lên tháo nhà để đóng lại lớp cái nhà để.
Với số tiền gần 1 tỷ đồng do đoàn viên thanh niên và các mạnh thường quân đóng góp, vừa qua, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với Đoàn Thanh niên Công an các huyện Tây Giang, Nam Trà My, Bắc Trà My tiến hành sửa chữa lại nhà cửa cho nhân dân.
Đặc biệt, từ nguồn kinh phí 400 triệu đồng huy động từ Đài Tiếng nói Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh hỗ trợ tôn cho 40 hộ có nhà bị tốc mái tại hai xã Trà Ca, Trà Giáp, huyện Bắc Trà My và xã Trà Vân, huyện Nam Trà My.
Với cái tinh thần tương thân tương ái, sẵn sàng vì nhân dân phục vụ thì thắt chặt hơn nữa tình cảm gắn kết giữa quân và dân. Thì trong thời gian tới chúng tôi cũng cố gắng bằng những cái hành động thiết thực nhất, ý nghĩa nhất và giúp đỡ bà con nhân dân từng khâu.
Để sớm ổn định cuộc sống. Trong thời gian tới, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Quảng Nam sẽ tiếp tục huy động nguồn lực để hỗ trợ nhân dân các huyện như Phước Sơn, Nam Trà My, Tây Giang sửa chữa lại nhà ở bị hư hỏng do mưa bão gây ra.